Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Trần Đình Quang, trú tại thành phố Hà Nội.
Hiện đang ở phường Đồng Quang, thành phố Thái Nguyên về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó vào cuối tháng 8 năm nay, cơ quan công an phát hiện Quang có hành vi tàng trữ nhiều giấy tờ giả.
Quá trình làm việc, Quang giao nộp thêm nhiều loại giấy tờ, biển số xe giả, 4 khẩu súng ngắn.
Viên đạn, nhiều vũ khí thô sơ, công cụ hỗ trợ khác.
Kết luận giám định đối với số tăng vật thu được, xác định có hai khẩu súng ngắn thuộc vũ khí quân dụng.
Một súng bắn bị bệnh sắt bằng khí nén thuộc danh mục đồ chơi nguy hiểm.
một khẩu súng mô hình một trăm hai mươi một viên đạn thể thao năm viên đạn mô hình